Tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra vụ nổ xe ô tô taxi khiến hai người tử vong.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh, vụ cháy xe taxi biển kiểm soát 14N 7282 của Công ty Cổ phần và Phát triển Hoàng Minh.
Hai người tử vong là anh Đặng Văn Trung sinh năm 1987, trú tại tổ 83 phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
là lái xe taxi và một người khách là nam giới đi trên xe taxi hiện chưa rõ lai lịch.
Ngoài ra, xe ô tô biển kiểm soát 14D 00381 do anh Nguyễn Hữu Phúc sinh năm 1975, trú tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Điều khiển đang đi gần xe taxi cũng bị bắt lửa gây cháy, anh Phúc đã mở cửa thoát ra ngoài an toàn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Cẩm Phả.
Khẩn trương triển khai công tác bảo đảm an ninh trật tự, phân luồng điều tiết giao thông, hỗ trợ chữa cháy, khám nghiệm hiện trường tử thi và tập trung điều tra làm rõ vụ việc.